Thưa quý vị, trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, Công an thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phát hiện 4 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Tại các căn hộ thuộc chung cư Sài Gòn Sao ở xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè.
Qua kiểm tra tại bốn căn hộ thuộc chung cư Sài Gòn South, lực lượng chức năng phát hiện 8 người.
Gồm bốn người Trung Quốc không có giấy tờ tùy thân nhập cảnh trái phép.
Bốn người Hàn Quốc nhập cảnh hợp pháp nhưng không có giấy tờ tùy thân.
Qua kiểm tra, 8 người nước ngoài này có hành vi trốn tránh, cố thủ.
Không mở cửa khi có yêu cầu của cơ quan chức năng.
Chủ nhà cho thuê không hợp tác hoặc chậm trễ khi được cơ quan chức năng thông báo.
Qua khai thác ban đầu, bốn người Trung Quốc khai nhận nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Từ tháng 6 năm 2021 thông qua đường tiểu ngạch ở biên giới phía Bắc để đi kiếm việc làm.
Hiện lực lượng chức năng đã khử khuẩn phòng chống dịch bệnh và đưa các đối tượng đi cách ly.
Đối với bốn người Hàn Quốc không xuất trình giấy tờ tùy thân.
Công an thành phố đã lập hồ sơ xử lý theo quy định.